Chào quý vị và các bạn. Thời tiết tại các tỉnh miền Bắc nước ta trong những ngày cuối tháng 8 được nhận định sẽ chủ đạo là tạnh ráo, nắng xuất hiện nhiều hơn.
Trong ngày và trưa chiều khá oi nóng, với nhiệt độ ngày đêm dao động từ 24 đến 35 độ, có nơi cao hơn. Lui xuống Trung Bộ, thời tiết duy trì ổn định, đêm hầu như không mưa, ngày nắng.
Nắng nóng sẽ xuất hiện tập trung chủ yếu tại các tỉnh Bắc và Trung Trung Bộ.
Với nhiệt độ cao nhất ngày sẽ phổ biến từ 34 đến 37 độ.
Riêng vùng núi phía Tây có nơi trên 37 độ.
Khu vực phía Nam các tỉnh từ Khánh Hòa đến Bình Thuận nắng có phần dịu nhẹ hơn.
Với nhiệt độ cao nhất ngày chủ yếu ở ngưỡng 32 ba mươi năm độ.
Về chiều tối và tối có thể lác đác xuất hiện mưa rào nhẹ cục bộ nhưng kết thúc nhanh.
Gió Tây Nam duy trì hoạt động với cường độ trung bình sẽ tiếp tục là tác nhân gây ra những cơn mưa rông.
Tập trung về cuối ngày cho các tỉnh vùng cao Tây Nguyên và Nam Bộ.
Trong cơn dông, bà con cũng nên cảnh giác cao với dông lốc và gió mạnh có thể đi kèm.
Về nhiệt độ, nhiệt độ cao nhất ngày tại Tây Nguyên phổ biến ở mức 29 ba mươi ba độ.
Khu vực Nam Bộ giao động chủ yếu từ 31 đến 34 độ, có nơi cao hơn.
Đến với thời tiết trên biển, tại quần đảo Hoàng Sa phổ biến không mưa.
Tầm nhìn xa trên 10 km.
Còn tại quần đảo Trường Sa có mưa rào và dông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Nền nhiệt tại cả hai quần đảo không vượt quá ngưỡng 32 độ.
Khu vực Hà Nội mây thay đổi, không mưa, ngày nắng, có nơi nắng nóng với nhiệt độ từ.